Liên chi hội Nhà báo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2019, chương trình nhằm tạo cơ hội giao lưu.
Trao đổi nghiệp vụ cho phóng viên, giảng viên và sinh viên ngành báo chí.
Lễ kỷ niệm tại cơ quan thông tấn xã Việt Nam, khu vực phía Nam, số 116 Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình gồm 20 tiết mục văn nghệ đặc sắc nhằm tạo nhịp cầu kết nối.
Giao lưu, trao đổi nghiệp vụ cho phóng viên, giảng viên và sinh viên báo chí.
Chương trình được phối hợp thực hiện giữa Trường Cao đẳng Phát thanh Truyền hình 2.
Cơ quan Thông tấn xã Việt Nam khu vực phía Nam, Cơ quan Đài Tiếng nói Việt Nam tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh và Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.